Nhân kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam và 50 năm chiến thắng của Tiểu đoàn Tây Đô.
Tại Rạch Ông Cửu, thành phố Cần Thơ đã tổ chức lễ khánh thành di tích lịch sử.
Địa điểm chiến thắng của tiểu đoàn Tây Đô tại Rạch Ông Cửu năm 1968.
Ở khu vực Thạnh Hòa, phường Thường Thạnh, quận Cái Răng.
Nơi đây đã được công nhận là di tích lịch sử cấp thành phố vào năm hai.
Khu di tích địa điểm chiến thắng của tiểu đoàn Tây Đô tại Rạch Ông Cửu năm 1968.
Được xây dựng với tổng kinh phí gần 19 tỷ đồng.
Bao gồm các hạng mục lễ đài trung tâm, tượng đài và phù điêu, nhà truyền thống trưng bày vũ khí vật dụng.
Từ cái tượng đài này có dịp để nhân dân đến chiêm ngưỡng.
Có dịp để học sinh các thế hệ.
Chưa từng trải trong chiến tranh đó, đến đây để sinh hoạt.
Để tìm hiểu những gì mà ông cha đã làm.
Từ đó củng cố xây dựng niềm tin, củng cố quyết tâm.
Để mà tiếp bước xây dựng quân đội vững mạnh, bảo vệ vững chắc Tổ quốc.
Công trình nhằm bảo tồn di tích lịch sử, giáo dục truyền thống cách mạng.
Bồi đắp lòng yêu nước và niềm tự hào dân tộc cho thế hệ hôm nay.
Và mai sau.
Nhân dịp này, Thành ủy Cần Thơ cũng đã trao huy hiệu Đảng đợt mùng 3 tháng 2.
Cho 18 đảng viên trên địa bàn quận Cái Răng.
Trong đó, một đồng chí 55 năm tuổi Đảng, ba đồng chí 50 năm tuổi Đảng.
Đồng chí 45 năm tuổi Đảng và 12 đồng chí 30 năm tuổi Đảng.